Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức phiên họp giữa hai đợt của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Để cho ý kiến về một số nội dung quan trọng.
Theo đó, phiên họp sẽ kéo dài từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 6.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về một số vấn đề lớn.
Giải trình, tiếp thu, chỉnh lý, hoàn thiện các dự án luật gồm luật đấu thầu sửa đổi.
Luật giá sửa đổi, Luật hợp tác xã sửa đổi, Luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi.
Luật phòng thủ dân sự, luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật công an nhân dân.
Luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam, luật giao dịch điện tử sửa đổi.
8 dự án luật này vừa được Quốc hội khóa 15 thảo luận tại đợt 1 và dự kiến thông qua trong đợt 2 của kỳ họp thứ.
Ngoài ra, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về 9 dự thảo nghị quyết, trong đó có một số nghị quyết quan trọng như.
Nghị quyết về việc lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm với những người giữ chức do Quốc hội.
Hội đồng nhân dân bầu hoặc phê chuẩn sửa đổi, nghị quyết của Quốc hội về thí điểm một số cơ chế chính sách.
Đặc thù phát triển tp hcm, nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười bảy.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị toàn quốc đánh giá tình hình.
Thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị khóa 13 về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 CTTVK về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương.
Đại diện lãnh đạo các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Trong 2 năm qua, các tỉnh thành và các cơ quan trung ương đã quán triệt triển khai thực hiện kết luận số 01.
Bằng nhiều hình thức phong phú, đa dạng.
Việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh trên cả nước được thực hiện một cách nghiêm túc, bài bản.
Tại hội nghị, các tham luận đã chia sẻ những kinh nghiệm hay, cách làm sáng tạo để tiếp tục đổi mới.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả việc thực hiện kết luận số 01 trong tình hình mới.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa đánh giá cao những nỗ lực của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Trong việc lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức triển khai thực hiện kết luận số 01 trong 2 năm vừa qua.
Đồng thời nhấn mạnh một số giải pháp nhằm thực hiện có hiệu quả kết luận số 01 trong thời gian tới.
Trong đó đề nghị mỗi cán bộ, đảng viên, nhất là người đứng đầu cấp ủy, chính quyền.
Tiếp tục nêu cao tinh thần gương mẫu, tự giác, trách nhiệm, nêu gương trong việc học tập và làm theo Bác.
Tu dưỡng, rèn luyện đạo đức cách mạng, tiếp tục làm tốt hơn nữa ba nhiệm vụ: học tập Bác, làm theo Bác.
Và nêu gương của cán bộ, đảng viên, đáp ứng yêu cầu xây dựng đội ngũ cán bộ có đủ phẩm chất.
Năng lực, uy tín, phụ sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân và sự phát triển của đất nước trong giai đoạn mới.
Chiều nay, Bộ Công an, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, nhà.
Chính trị Quốc gia Sự thật và Tỉnh ủy Nam Định đã tổ chức hội thảo khoa học quốc gia.
Phát huy giá trị đề cương văn hóa Việt Nam trong xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đồng chí Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chủ trì hội thảo. Cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành, các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Hội thảo nhằm góp phần làm sáng rõ những giá trị khoa học thực tiễn của đề cương về văn hóa Việt Nam.
Năm 1943 do đồng chí Trường Trinh soạn thảo. Đây là bản tuyên ngôn, cương lĩnh đầu tiên của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Về văn hóa, thể hiện ý chí, khát vọng của dân tộc Việt Nam.
Về xây dựng một nền văn hóa mới, dân tộc, dân chủ, nhân văn và cách mạng.
Trải qua 80 năm, những giá trị cốt lõi của đề cương về văn hóa Việt Nam vẫn tiếp tục soi rọi.
Định hướng cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ nền văn hóa dân tộc trong thời kỳ mới.
Hơn 170 bài tham luận tại hội thảo đã tiếp tục khẳng định cần phải giữ gìn, chấn hưng và phát huy những giá trị to lớn.
Mang tầm thời đại của bản đề cương với công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng như xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng tốt yêu cầu của bối cảnh tình hình mới hiện nay.
Xây dựng văn hóa Công an Nhân dân là một bộ phận cấu thành quan trọng của nền văn hóa dân tộc.
Nền văn hóa cách mạng, văn hóa chính trị và văn hóa của các lực lượng vũ trang nhân dân.
Từ những tư tưởng, giá trị khởi nguồn mang đầy cảm hứng của bản đề cương văn hóa Việt Nam.
Trải qua gần 80 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng Công an Nhân dân đã không ngừng hun đúc hoàn thiện văn hóa Công an Nhân dân.
Dệt kết nên lý tưởng cao đẹp, truyền thống quý báu của lực lượng công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Kết luận hội thảo, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định đề cương về văn hóa Việt Nam do Tổng Bí thư Trường Trinh khởi thảo.
Đã thể hiện tầm nhìn, tư duy chiến lược của Đảng về vai trò của văn hóa.
Hội thảo với giá trị lý luận và thực tiễn cao, nội dung khoa học đã góp phần nâng cao nhận thức về vai trò.
Trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân trong xây dựng và bảo vệ nền văn hóa Việt Nam tiên tiến.
Phát huy giá trị nội dung của đề cương để bồi đắp và hình thành bản sắc văn hóa công an nhân dân.
Gắn với việc lực lượng công an nhân dân học tập 6 điều Bác Hồ dạy với hệ giá trị thiêng liêng.
Cao quý và những chuẩn mực mang tính khuôn mẫu trong giao tiếp, ứng xử.
Vận dụng xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Quán triệt cái quan điểm chỉ đạo của Đảng, hiện nay lực lượng Công an nhân dân đang tập trung thực hiện nghiêm túc, quyết liệt nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây

Có ý nghĩa định hướng quan trọng trong thực tiễn công tác, chiến đấu và sinh hoạt.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị cần tập trung thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp nâng cao năng lực lãnh đạo toàn diện.
Của các tổ chức đảng trong Công an Nhân dân, xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương thực sự trong sạch.
Vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức, đạo đức và cán bộ, là đảng bộ kiểu mẫu.
Tiêu biểu về phẩm chất, năng lực lãnh đạo để lan tỏa hơn nữa giá trị cốt lõi.
Sức sống lâu bền, đề cương về văn hóa Việt Nam và khẳng định vị trí, vai trò của văn hóa.
Trong xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các cấp ủy tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân cần tiếp tục tổ chức.
Các hoạt động sinh hoạt chính trị, nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của văn hóa.
Đối với công tác giáo dục chính trị, tư tưởng trong công an nhân dân với nhiều cách làm sáng tạo, hiệu quả.
Trước đó vào sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật và Tỉnh ủy Nam Định đã tổ chức lễ dâng hoa dâng hương.
Tại nhà lưu niệm và tượng đài cố Tổng Bí thư Trường Trinh.
Đồng chí Trường Trinh, tên thật là Đặng Xuân Khu, là nhà lãnh đạo kiệt xuất của cách mạng Việt Nam.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người con ưu tú của quê hương Nam Định.
Trải qua các thời kỳ với hơn 60 năm hoạt động cách mạng.
Và ba lần giữ cương vị Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Trường Trinh đã có nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và sự nghiệp đổi mới của đất nước.
Tại lễ dâng hương tưởng niệm Tổng Bí thư Trường Trinh.
Các đại biểu đã bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những cống hiến của cố Tổng Bí thư Trường Trinh.
Đối với quê hương đất nước và dân tộc.
Trước đó, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng các đại biểu đã đến dâng hoa dâng hương tại nhà lưu niệm Tổng Bí thư Trường Trinh.
Ở làng Hành Thiện, xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định, quê hương Tổng Bí thư Trường Chinh.
Đây là ngôi nhà lưu giữ nhiều sự kiện lịch sử quan trọng của địa phương.
Cũng như cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí Trường Trinh.
Nơi đây có thời kỳ là cơ sở in tài liệu, sách báo tuyên truyền phục vụ cách mạng.
Đồng thời còn là nơi nuôi giấu đồng chí Trường Trinh trong những lần về hoạt động.
Và chỉ đạo phong trào cách mạng tại quê nhà.
Ngày nay, nhà lưu niệm đồng chí Trường Trinh là nơi đón tiếp các đoàn khách cùng nhân dân đến thăm viếng.
Vừa là nơi tuyên truyền giáo dục tinh thần truyền thống hiếu học, yêu nước và cách mạng của quê hương.
Thưa quý vị, chính sách đường lối đối ngoại xuyên suốt của nước ta từ khi thành lập đến nay.
Là tinh thần Việt Nam sẵn sàng là bạn, là đối tác tin cậy với các nước.
Tuy nhiên thì các tổ chức thiếu thiện chí thường sử dụng thủ đoạn xuyên tạc hoặc cung cấp thông tin.
Không đúng về các hoạt động ngoại giao của Việt Nam, đặc biệt là trong mối quan hệ với các nước lớn.
Hành động trên thì nhằm kích động tư tưởng dân tộc cực đoan, gây chia rẽ, hiểu nhầm.
Đối với chính sách ngoại giao của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Nội dung cụ thể sẽ có trong phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Và những vấn đề có tác động đến an ninh khu vực như cạnh tranh Mỹ-Trung, xung đột Ukraine.
Hay các vấn đề tranh chấp chủ quyền lãnh thổ giữa các quốc gia.
Tuy không trực tiếp đánh giá về Việt Nam, nhưng trong một số nội dung liên quan.
Bản đánh giá đã đưa ra những nhận định phiến diện mang tính quy chụp.
Suy diễn về chính sách đối ngoại của nước ta. Ngày 4 tháng 6, trang BBC đã đưa ra bài viết về việc IISS vừa công bố đánh giá về an ninh khu vực châu Á-Thái Bình Dương năm 2023. Trong đó có nội dung về Việt Nam đang